Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay.
Thưa quý vị, trái ngược với việc lãi suất cho vay qua đêm giữa các nhà băng tuần qua.
Có xu hướng giảm nhiệt về mức thấp nhất kể từ tháng 12 năm 2021.
Thì lãi suất gửi tiết kiệm tại các ngân hàng lại tiếp tục tăng với biên độ phổ biến.
Từ 0,3 đến 0,4% một năm, có nhà băng tăng đến 0,8% một năm.
Lãi suất tiền gửi liên tục tăng đã giúp cho việc huy động vốn của các tổ chức tín dụng.
Trong quý đầu năm nay tăng 2,15% so với cùng kỳ.
Dòng tiền đổ vào kênh tiền gửi ngân hàng cũng diễn ra trong bối cảnh.
Các kênh đầu tư nóng trước đó như chứng khoán và trái phiếu dần lắng xuống.
Sau nhiều động thái của chính phủ nhằm siết chặt các thị trường này.
Cụ thể, VIB có mức tăng 0,8% một năm cho tiền gửi online kỳ hạn 9, 11 tháng.
Và kỳ hạn 9 tháng gửi tại quầy.
Các ngân hàng Ocean Bank, Bảo Việt Bank, BG Bank, ACB cũng đua tăng lãi suất.
Với mức phổ biến 0,3 đến 0,4% một năm.
Theo VN Direct, lãi suất huy động tiếp tục tăng từ giờ đến cuối năm 2022.
Do lãi suất đô la Mỹ tăng và áp lực lạm phát tại Việt Nam tăng cao trong những quý tới.
Trong đó, lãi suất tiền gửi kỳ hạn 12 tháng của các ngân hàng thương mại.
Có thể tăng lên 5,9 đến 6,1% một năm vào cuối năm 2022.
Tuy nhiên sẽ vẫn thấp hơn so với mức trước đại dịch là 7% một năm.
Theo Bộ Tài chính, đến ngày 30 tháng 6 năm 2022, mức hỗ trợ giảm 50% lệ phí.
Làm thẻ căn cước công dân gắn chip sẽ chấm dứt.
Vì vậy, từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Người dân khi chuyển từ chứng minh nhân dân 9 số trên 12 số.
Sang thẻ căn cước công dân gắn chip phải nộp 30.000 đồng một thẻ.
Phí đổi thẻ căn cước công dân bị hư hỏng không sử dụng được.
Hoặc thay đổi thông tin, họ, chữ đệm, tên, đặc điểm nhận dạng.
Xác định lại giới tính, quê quán, có sai sót về thông tin trên thẻ.
Khi công dân có yêu cầu là 50.000 đồng một thẻ.
Ngoài ra, người cấp lại căn cước công dân khi bị mất hay được trở lại quốc tịch Việt Nam.
Sẽ phải nộp 70.000 đồng một thẻ.
Cũng trong tháng 6 này, các doanh nghiệp sẽ chỉ được phép dùng hóa đơn giấy.
Đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, hộ kinh doanh.
Cá nhân kinh doanh sẽ phải chuyển sang sử dụng hóa đơn điện tử.
Trường hợp từ ngày 19 tháng 10 năm 2020 đến ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Nếu cơ sở kinh doanh chưa đáp ứng điều kiện về hạ tầng công nghệ thông tin.
Mà tiếp tục sử dụng hóa đơn theo các hình thức nêu trên.
Thì cơ sở kinh doanh thực hiện gửi dữ liệu hóa đơn.
Đến cơ quan thuế để được hướng dẫn.
Cơ quan thuế sẽ xây dựng dữ liệu hóa đơn của các cơ sở kinh doanh.
Để đưa vào cơ sở dữ liệu hóa đơn và đăng tải trên cổng thông tin điện tử.
Của Tổng cục Thuế, phục vụ việc tra cứu dữ liệu hóa đơn.
Từ ngày 1 tháng 6, giá ga bán lẻ sẽ giảm 31.000 đồng mỗi bình 12 kg.
Đây là tháng thứ hai liên tiếp giá ga giảm, giúp hạ nhiệt giá ga.
Sau khoảng thời gian tăng giá liên tục.
Sau chuỗi dài tăng giá và neo ở mức 500.000 đồng một bình 12 kg.
Từ tháng 2 năm 2022, giá ga bán lẻ tiếp tục có sự điều chỉnh giảm giá.
Tháng thứ hai liên tiếp.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 6, giá bán Petro Việt Nam Ga giảm 2.583 đồng.
Trên 1 kg, tương đương mức giảm 31.000 đồng đối với bình ga 12 kg.
Và 116.250 đồng đối với bình ga 45 kg so với tháng 5.
Tương tự, Sài Gòn Petro cho biết giá bán ga SP giảm 31.000 đồng.
Đối với bình 12 kg.
về mức không quá bốn trăm linh đồng giá bán ga sp giảm ba mươi một đồng

Các doanh nghiệp kinh doanh ga phía Nam cũng đều có mức điều chỉnh giá.
Thành phẩm xuống dưới 500.000 đồng một bình 12 kg.
Nguyên nhân sự điều chỉnh giá lần này theo Chi hội ga miền Nam.
Do giá hợp đồng nhập khẩu trên thế giới được ấn định cho tháng 6.
Là 750 đô la Mỹ trên một tấn, đã giảm 105 đô la Mỹ trên một tấn.
So với tháng trước đó.
Trong 2 năm sống chung với đại dịch, thanh toán không tiền mặt.
Đã được trao một cơ hội vàng để phát triển.
Với nhiều lợi thế vượt trội, không phải tiếp xúc trực tiếp.
An toàn cho sức khỏe, tiện lợi trong giao dịch, có thể thực hiện.
Mọi lúc mọi nơi.
Theo khảo sát 15.000 nhà bán lẻ của công ty FinTech Sabo.
Thanh toán không dùng tiền mặt năm 2021 mới chỉ chiếm 70,2% tổng số giao dịch.
Điều này cho thấy Việt Nam còn gặp nhiều thách thức.
Trong việc tiến đến xã hội thanh toán không tiền mặt.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước, số tài khoản thanh toán.
Là 88,5 triệu tài khoản, thấp hơn tổng dân số.
Và con số này tập trung ở một nhóm dân cư nhất định, khoảng 35%.
Như vậy, còn 65% dân số chưa có tài khoản ngân hàng.
Đối với người có tài khoản ngân hàng, lượng tiền mặt sử dụng.
Trong giao dịch mua bán vẫn nhiều hơn qua tài khoản.
Thói quen, tâm lý của người dân vẫn còn e ngại trong việc sử dụng.
Các phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Đặc biệt ở các khu vực nông thôn, việc thanh toán không dùng tiền mặt.
gần như còn rất mới mẻ đối với đại đa số người dân.
Ở Việt Nam mình thì nó có một cái đặc thù.
Cái vị trí địa lý của các cái địa bàn nông thôn của chúng ta.
Nó cũng khá trải rộng.
Do đó những người dân mà tiếp cận với các cái công cụ thanh toán của ngân hàng.
Trong khi đó thì ngân hàng thì không phải chỗ nào cũng có.
Không phải là huyện nào cũng có, không phải xã nào cũng có.
Do đó thì nhiều khi tiếp cận đến với các cái công cụ thanh toán.
Thì khá là khó khăn cho các cái vùng này.
Và cái nhu cầu giao thương thì hiện nay thì nó khá lớn.
Do đó cái việc mà chúng ta cần rút ngắn được cái khoảng cách giữa nông thôn và thành thị.
Trong cái việc mà tiếp cận các cái ứng dụng của hoạt động ngân hàng.
Trong các công cụ thanh toán là một cái điều mà hiện nay là chúng ta phải cố gắng vượt qua.
Hiện nay, các ngân hàng thương mại cũng đang triển khai thêm nhiều hệ thống thanh toán điện tử khác.
Như qua internet, điện thoại di động.
Hai phương thức này đang có sự phát triển tương đối nhanh.
Đến nay có 78 tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán qua Internet.
Và 45 tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán qua điện thoại.
Với số lượng giao dịch lên đến vài trăm triệu tỷ đồng.
Thực tế, thanh toán không dùng tiền mặt mang lại nhiều lợi ích vượt trội.
Nhưng cũng tiềm ẩn rủi ro cho người tiêu dùng.
Trong đó có vấn đề về rủi ro trong thanh toán, tính bảo mật, an toàn dữ liệu người dùng.
Thanh toán bằng app internet banking hoặc là bằng ví điện tử.
Thì người dân người ta có thể hoàn toàn là dùng smartphone để thực hiện các cái giao dịch.
Tuy nhiên gần đây thì báo chí cũng nêu rất nhiều những cái trường hợp là có cái tình trạng.
Là bị đánh cắp tài khoản hoặc là bị mất cái bảo mật.
Và người dân bị mất tiền trong tài khoản.
Và những phương tiện thông tin như vậy, truyền thông như vậy.
Thì người dân người ta nắm được như vậy.
Thì người dân, những người mà chưa sử dụng các phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Hoặc là thậm chí là đã có sử dụng rồi, người dân sẽ rất là e ngại.
Và đấy là một cái rào cản rất là lớn.
Mà các cái ngân hàng hoặc các cơ quan quản lý nhà nước cần phải rất là quan tâm.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt hiện nay.
Còn thiếu đồng bộ giữa các trung gian thanh toán.
Và các đơn vị cung ứng hàng hóa, dịch vụ.
Các ngân hàng và công ty fintech chịu trách nhiệm lớn.
Về việc cung ứng các phương tiện thanh toán cho người dân.
Nhưng các đơn vị cung ứng dịch vụ, hàng hóa.
Mới là người dân thực hiện việc thanh toán không dùng tiền mặt chưa nhiều.
Tại nhiều đơn vị cung ứng dịch vụ, hàng hóa.
Người dân vẫn chưa thể áp dụng các phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Những cái máy mà cà thẻ mặc dù là có trang bị nhiều.
Ở những nơi là những cái trung tâm thương mại.
Những cái cửa hàng lớn, nhưng mà những cái cửa hàng nhỏ.
Chúng ta không thấy có đặt những cái máy cà thẻ đâu.
Và thậm chí là những cái tiệm tạp hóa làm gì có cái máy cà thẻ.
Nên là người ta là thói quen là người ta sử dụng cái tiền mặt thôi.
Hay là vấn đề chúng ta thấy là đang nổi cộm lên là vấn đề.
Mà thanh toán không dùng tiền mặt.
Rồi không dùng vé qua các trạm thu phí BOT hiện nay trên cả nước.
Thì cái này đã chỉ đạo từ lâu rồi.
Ta đã làm.
Chính phủ đã mong muốn từ lâu rồi.
Thanh toán không dừng sẽ giúp cho chúng ta là giảm bớt được cái thời gian.
Di chuyển ở trên đường, tránh được các cái ùn tắc giao thông.
Giảm được chi phí cho người dân, cho doanh nghiệp.
Nhưng mà hiện nay là cái việc mà sử dụng các cái dịch vụ này.
Áp dụng cái dịch vụ này trên cả nước vẫn còn là cản trở.
Mặc dù đã được cải thiện nhiều.
Nhưng đến nay, hành lang pháp lý trong lĩnh vực thanh toán điện tử.
Vẫn chưa được hoàn thiện và đồng bộ.
Các quy định còn bất cập.
Chưa theo kịp sự phát triển của thị trường.
Nhiều dịch vụ mới ra đời nhưng hành lang pháp lý chưa được thiết lập cụ thể.
Như tiền kỹ thuật số, tiền điện tử để tạo môi trường phát triển dịch vụ.
Và hình thành cơ chế bảo vệ các chủ thể, khách thể trong hoạt động.
Cũng như xây dựng quy trình giải quyết tranh chấp hiệu quả, khách quan.
Những ngày qua, nhiều cư dân sống quanh khu vực cầu Rạch Chiếc.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bức xúc.
Khi chủ đầu tư BOT xa lộ Hà Nội bất ngờ chặn lối đi tắt bên dưới dạ cầu.
Khiến các phương tiện buộc phải di chuyển theo lộ trình khác dài hơn.
Đặc biệt, lộ trình mới này bắt buộc tất cả các phương tiện phải lưu thông qua trạm thu phí.
Và phải trả phí qua trạm.
Liệu rằng BOT của CII có làm sai quy định để tận thu?
Đây là điều dư luận đang quan tâm.
Từ nhiều năm qua, người dân ở khu vực này đã sử dụng đoạn đường bên dưới già cầu Rạch Chiếc.
Để làm lối đi tắt qua lại vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Đoạn đường này có lợi thế vừa đi lại nhanh chóng, vừa không phải đóng phí qua trạm BOT trên xa lộ Hà Nội.
Tuy nhiên, bất ngờ khi mới đây, phía chủ đầu tư BOT Xa lộ Hà Nội đã tổ chức đặt dải phân cách bê tông.
Đổ đá này khiến các phương tiện không thể đi qua lại như trước nữa.
Thay vào đó, các phương tiện đi vào trung tâm thành phố phải di chuyển theo đường vòng cung của đường song hành.
Và phải đi qua trạm thu phí.
Cũng mong rất các cái cơ quan của nhà nước thì tham khảo ý kiến.
Là làm sao tháo.
Gỡ được cái khó khăn này cho người dân.
Hoặc là có cái phương án nào thì giảm giá hoặc là ưu tiên cho người mà dân người ta sống ở cái khu vực.
tư dân ở đây họ sống ở đây một ngày có thể là họ đi ra đi vô tới cả mười lần nếu có nếu cần
Đây một ngày có thể là họ đi ra đi vô tới cả 10 lần nếu có, nếu cần. Thì mỗi lần như vậy thì phí khoảng là 25.000. Thì mình tính ra cái chi phí cho cái việc đi qua trạm thu phí của người dân ở đây rất là cao. Theo dự án.

Bắt đầu từ cầu Sài Gòn đến nút giao Tân Vạn.
Theo đại diện BOT xa lộ.
Đến nay trục đường chính cơ bản đã hoàn thành.
Phần trục đường song hành cũng đã hoàn thành trong phạm vi thành phố Thủ Đức.
Do đó, đơn vị chủ đầu tư đã tiến hành bó vỉa hè để thi công mảng xanh theo thiết kế dưới chân cầu Rạch Chiếc.
Việc bó vỉa này cũng sẽ bít luôn lối đi tạm.
Thay vào đó, người dân sẽ đi sang hướng đường song hành để kết nối vào trục đường chính.
Nhà đầu tư BOT Xa lộ Hà Nội đang triển khai thi công các hạng mục vỉa hè.
Và tuyến đường song hành đúng theo thiết kế được duyệt.
Việc mà tổ chức giao thông.
Sau khi hiện nay đường song hành xong rồi.
Thì tổ chức giao thông ở khu vực đó là thuận lợi, đảm bảo an toàn giao thông.
Cái đường mà đường trước đây mà lưu thông thì là không có trong quy hoạch.
Thì thời gian qua thì người dân lưu thông theo dạng là tạm thời.
Tới đây cái khu vực đó thì hiện đang được Ban Quản lý đường sắt đô thị.
Cũng như quận Thủ Đức thì tiến hành trồng cây xanh theo cái đúng cái dự án được duyệt.
Trước những ý kiến cho rằng chủ đầu tư BOT đang điều chỉnh hướng đi.
Nhằm bắt buộc các xe phải đi qua trạm thu phí.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có buổi thực địa để tiến hành kiểm tra lại việc thi công tại khu vực chân cầu Rạch Chiếc.
Qua kiểm tra, đại diện Sở Giao thông Vận tải khẳng định.
Hạng mục mà đơn vị đang triển khai thi công là đúng với yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Cái đường mà dọc hông của cầu Rạch Chiếc.
Cái đó không phải là nằm trong cái quy hoạch kết nối giữa là đường song hành với trục chính.
Mà đường này chỉ là một cái đường tạm trước đây phục vụ để mà thi công cầu Rạch Chiếc.
Và gần đây cái khi mà làm cái vòng xoay dưới dạ cầu Rạch Chiếc.
Thì một số phương tiện sử dụng những cái đường này để mà lên kết nối giữa song hành với trục chính.
Và cái việc này cũng gây mất an toàn giao thông.
Đối với là.
Cái điểm mà đầu cầu Rạch Chiếc.
Như vậy, việc chủ đầu tư BOT xa lộ Hà Nội bít lối đi dưới dạ cầu Rạch Chiếc.
Theo Sở Giao thông Vận tải là đúng với phương án tổ chức giao thông mà Sở đã duyệt.
Trên thực tế, lối đi dạ cầu bên dưới không phải là lối dành cho các phương tiện lưu thông.
Trước đây, để phục vụ vận chuyển nguyên vật liệu cho xây dựng công trình cầu Rạch Chiếc.
Chủ đầu tư đã làm đường đi tạm cho xe nội bộ.
Sau khi hoàn thành cầu Rạch Chiếc nhưng chưa phá bỏ vì chưa thực hiện xong dự án đường song hành.
Thời gian qua, người dân đã lầm tưởng là đường dân sinh.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những số phát sóng tiếp theo.